Nằm trong các hoạt động của tuần lễ năng lượng tái tạo Việt Nam năm 2019, hôm nay, Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam đã tổ chức hội thảo Tài chính xanh cho năng lượng tái tạo trong ngành công nghiệp tại Việt Nam.
Tính tới tháng 7 năm 2019, điện mặt trời và điện gió là hai nguồn năng lượng tái tạo chính đã được đưa vào vận hành thương mại, chiếm hơn 9% tổng cơ cấu nguồn điện quốc gia, vượt xa mục tiêu đề ra vào năm 2020.
Tuy nhiên, việc phát triển nhanh các nguồn năng lượng tái tạo cũng dẫn đến một số thách thức, đặc biệt là nguồn vốn.
Cụ thể cho các hoạt động như chi phí đầu tư, số giờ vận hành nguồn điện, cơ sở hạ tầng lưới điện một số khu vực nhiều tiềm năng về năng lượng tái tạo chưa sẵn sàng để giải phóng công suất, yêu cầu sử dụng đất lớn, nhất là các dự án điện mặt trời.
Vì vậy, cần nghiên cứu cách tiếp cận chính sách và phát triển khung pháp lý để hấp dẫn các nhà đầu tư tài chính, cũng như khả năng tiếp cận các nguồn vốn từ các tổ chức tài chính quốc tế cho các dự án năng lượng tái tạo tại Việt Nam.